Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra vào hồi 2 giờ 40 phút ngày 30 tháng 9.
Thuộc địa bàn huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, khiến 5 người tử nạn và nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn do hai xe khách đâm trực diện vào nhau và nguyên nhân được xác định là tài xế xe khách Thành Bưởi đã vi phạm luật giao thông.
Đặc biệt qua điều tra và qua lời khai của tài xế xe khách gây tai nạn, tài xế này đang bị công an tỉnh Lâm Đồng.
Tước bằng lái 3 tháng vì hành vi điều khiển xe ô tô khách chạy quá tốc độ.
Dư luận xã hội đã đồng loạt tỏ ý lên án, báo chí và mạng xã hội nhất loạt thông tin.
Điểm đáng chú ý là nhiều câu hỏi liên quan được đặt ra sau vụ việc này.
Hoàng Văn Tính, tài xế xe khách Thành Bưởi đã bị cơ quan chức năng tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Vì hành vi điều khiển xe khách chạy quá tốc độ.
Tuy nhiên, Hoàng Văn Tính vẫn được giao lái xe khách giường nằm.
Chở 32 hành khách tuyến liên tỉnh.
Như thông tin, chiếc xe khách giường nằm chở 32 hành khách trên do tài xế này điều khiển.
Đã gây tai nạn kinh hoàng khi đâm vào đuôi một chiếc xe tải chạy cùng chiều.
Sau đó mất lái, đâm trực diện vào chiếc xe 16 chỗ chạy ngược chiều.
Hậu quả khiến lái xe 16 chỗ và 4 người khác trên xe tử nạn, nhiều người trên hai xe khách bị thương.
Đặc biệt, qua điều tra, xe khách do Hoàng Văn Tính điều khiển.
Đã chạy quá tốc độ cho phép tại thời điểm gây tai nạn.
Xin chia buồn cùng gia đình các nạn nhân.
Quá kinh hoàng, xem video thấy tốc độ và cách lái xe quá liều mạng.
Coi thường tính mạng của hơn 30 hành khách trên xe.
Cũng như an toàn của những phương tiện khác trên đường.
Tai nạn là không tránh khỏi.
Thường xuyên chạy vượt tốc độ, lấn làn, chạy qua Đồng Nai.
Gây tai nạn chết người nhiều vụ rồi, nhưng nhà xe này vẫn không rút kinh nghiệm.
Tài xế xe khách chạy quá tốc độ.
Gây tai nạn chết người chính là hành động giết người.
Vậy là bất chấp pháp luật.
Như câu hỏi trên, vậy là bất chấp pháp luật.
Vâng, câu hỏi rất hợp lý khi phân tích hành vi.
Dẫn đến tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Thứ nhất, lái xe xe khách dường nằm gây tai nạn.
Trước đó đã vi phạm lỗi điều khiển xe chở khách chạy quá tốc độ quy định.
Và đang bị tạm giữ giấy phép lái xe 3 tháng.
Thứ hai, trong tình huống gây tai nạn.
Lái xe đã vượt quá tốc độ cho phép.
Thứ ba, chủ xe đã giao xe cho người đang không đủ điều kiện cho phép.
Như vậy, nhà xe Thành Bưởi xem thường pháp luật.
Khi giao xe cho lái xe không có bảng lái vận chuyển khách.
Tài xế đang bị giam bằng vẫn lái.
Thì quả là chẳng coi pháp luật ra gì.
Nhà xe này lâu nay được mệnh danh là hung thần trên quốc lộ 20.
Nhà xe này khi hỏi người dân từ Đà Lạt về Đồng Nai.
Không ai không khiếp sợ.
Nhà xe giao xe cho người không đủ điều kiện lái xe.
Thì nên phạt nhà xe, rút giấy phép vận tải.
Vì đây là tội gián tiếp, tiếp tay vi phạm.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Kiến nghị cơ quan chức năng.
Trích xuất giám sát hành trình toàn bộ xe khách.
Xử lý lỗi chạy quá tốc độ của các xe này.
Các xe này thường xuyên chạy ẩu, lấn làn.
Là nỗi kinh hoàng của người đi đường.
Sử dụng tài xế đang bị tước bằng lái.
Trách nhiệm nhà xe như thế nào?
Trách nhiệm của Thành Bưởi như thế nào?
Khi sử dụng tài xế đang bị tước bằng lái.
Đúng như vậy, ghi nhận từ những chia sẻ trên mạng xã hội.
Đã có nhiều người tỏ thái độ bức xúc.
Đặt câu hỏi về trách nhiệm của doanh nghiệp.
Kinh doanh vận tải hành khách Thành Bưởi như thế nào?
Sau vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Công ty Thành Bưởi có giám sát nội bộ tài xế bị giam.
Và tước bằng lái này không?
Đề nghị cơ quan chức năng xử lý thật nghiêm.
Nhà xe này để làm gương.
Tốt nhất là thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải hành khách.
Của nhà xe này.
Nhà xe giao xe cho người không đủ điều kiện cầm lái.
Nhà xe phải bị truy cứu trách nhiệm hình sự như lái xe.
Trong trường hợp này, cơ quan pháp luật.
Cần phải quy trách nhiệm đối với chủ phương tiện.
Gây tai nạn giao thông.
Yêu cầu cấm hoạt động đối với các nhà xe.
Liên tiếp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Ít nhất 3 tháng.
Trường hợp liên tiếp gây tai nạn nghiêm trọng.
Như nhà xe này thì phải cấm ít nhất một năm.
Đề nghị điều tra trách nhiệm hình sự.
Của hãng xe giao xe cho tài xế.
Không có bằng lái điều khiển xe.
Cũng theo ghi nhận.
Rất nhiều ý kiến bày tỏ rõ quan điểm.
Sau vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Nên có những đợt tổng kiểm tra.
Nhằm vào các nhà xe chạy Bắc Nam.
Để chấn chỉnh, đảm bảo mạng sống cho người dân.
Tài xế xe khách chạy quá tốc độ.
Gây tai nạn chết người.
Chính là hành động giết người.
Trong trường hợp này, cơ quan pháp luật.
Cũng cần phải quy trách nhiệm.
Đối với chủ phương tiện gây tai nạn giao thông.
Được biết, Cục Đường bộ đã có yêu cầu.
Kiểm tra việc chấp hành quy định kinh doanh.
Điều kiện kinh doanh vận tải.
Quy trình bảo đảm an toàn giao thông.
Trong hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Của nhà xe Thành Bưởi.
Quý vị và các bạn quan tâm, hãy chia sẻ cùng chúng tôi.
trên fanpage của truyền hình công an nhân dân
Hình Công an Nhân dân.